Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội hiện đang tiến hành điều tra vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm 2903S, địa chỉ số 3 Lê Quang Đạo, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm sơ bộ xác định như sau.
Khi các phương tiện đến đăng kiểm tại trạm 2903S mà có lỗi kỹ thuật, đèn, khí thải, phanh thì sẽ được nhân viên trạm đăng kiểm gợi ý bồi dưỡng bằng cách để 200 đến 500 nghìn đồng trên cabin xe hoặc đưa trực tiếp cho nhân viên nghiệp vụ của trạm để được bỏ qua lỗi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm thông báo tìm chủ phương tiện từng đến đăng kiểm có chi tiền bồi dưỡng cho trạm đăng kiểm 2903S liên hệ với cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm.
Để cung cấp thông tin.
đầu mối liên lạc qua điều tra viên nguyễn mạnh dũng đội cảnh sát kinh tế số điện thoại tám trăm sáu mươi hai hai trăm ba mươi chín tám trăm chín mươi một